Vào sáng ngày 20 tháng 8, thông tin từ Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị vừa bắt giữ một nhóm đối tượng tổ chức phá rừng với quy mô lớn.
Sau gần 5 tháng theo dõi, lực lượng chức năng đã bắt quả tang 4 đối tượng đang cưa hạ 6 cây gỗ trò khét.
Có đường kính từ 70 đến 80 cm, cao từ 20 đến 30 m, với tổng khối lượng khoảng 60 mét khối.
Tại khu vực rừng của thôn 15 xã Chư Giang thuộc lâm phần quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên lâm nghiệp EK.
Qua mở rộng điều tra, tổ công tác còn phát hiện thêm hàng chục cây gỗ lớn khác đã bị các đối tượng cưa hạ.
Và hai bãi tập kết gỗ nằm ngay bìa rừng. Tổng khối lượng gỗ ban đầu đo được khoảng 100 mét khối.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.